Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Liên bang Nga ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả thực sự. Sự ra đời của chi hội là sự biểu hiện sinh động của tình hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga. Tại lễ công bố quyết định thành lập Chi hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga, Bộ Công an, các đại biểu đã cùng biểu quyết bầu ra ban chấp hành, ban kiểm tra của chi hội nhiệm kỳ 2020-2025. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an được bầu là Chủ tịch chi hội. Trong chi hội thì là rất nhiều những đồng chí được đào tạo hết sức cơ bản ở nước Nga với học hàm học vị cao và những nhà khoa học, những nhà quản lý, những nhà lãnh đạo, ban chấp hành sẽ bàn và trên cơ sở thì sẽ có tổ chức một số các cách hoạt động và gặp gỡ, trao đổi.
và mười bốn chi hội trực thuộc trung ương hội hữu nghị việt nam liên bang nga
Kết. Với việc thành lập Chi hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga Bộ Công an, hiện Việt Nam có 35 hội hữu nghị Việt Nga tại các tỉnh, thành phố và 14 chi hội trực thuộc Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga. Thưa quý vị và các bạn, đằng sau những chiến công của người chiến sĩ công an nhân dân không thể không kể đến vai trò đặc biệt quan trọng của hậu phương nơi mái ấm gia đình.
Bởi gia đình ấm no hạnh phúc là nền tảng tạo động lực tinh thần để các cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Trong lực lượng công an thành phố Đà Nẵng thì có nhiều gia đình có vợ hoặc chồng hoặc cả hai vợ chồng để công tác trong lực lượng.
Hiểu, chia sẻ và giúp đỡ nhau hoàn thành nhiệm vụ là cách mà họ đối mặt và khắc phục khó khăn trong cuộc sống hôn nhân, trở thành một gia đình tiêu biểu.
Câu chuyện ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với gia đình của Đại úy Hà Phước Tuân, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Hơn 9 năm gắn bó với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, hơn ai hết, Đại úy Hà Phước Tuân là người thấu hiểu rõ nhất tính chất công việc.
Bất kể giờ giấc, thời gian, đồng chí phải có mặt trực tiếp đấu tranh, bám sát đối tượng trong suốt mấy tuần liền.
Đó là chưa kể những hiểm nguy đang chờ phía trước, và bản thân đồng chí Tuân cũng đã từng đối diện với nguy cơ phơi nhiễm HIV.
Trong lúc khó khăn ấy, đồng chí vẫn luôn lạc quan và nỗ lực chỉ huy, khám phá thành công nhiều chuyên án, bởi anh đã được tiếp thêm động lực từ chính đồng nghiệp và cũng là người vợ đồng hành trong suốt hành trình 9 năm ấy.
Quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS 1982.
Dưới bình luận trên, ông Pompeo cũng dẫn lại tuyên bố tầm nhìn về ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, vượt lên các thách thức và duy trì tăng trưởng được các nhà lãnh đạo ASEAN thông qua tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 vừa qua.
Trong tuyên bố, các nhà lãnh đạo ASEAN đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định, an toàn và tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Duy trì luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS 1982. Các nhà lãnh đạo ASEAN cũng kêu gọi tích cực hướng tới việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm kết thúc đàm phán về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, hiệu quả và thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế. Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.